Sau đợt lũ lụt vừa qua, huyện Cam Lộ là địa phương phải chịu thiệt hại nặng nề nhất tại tỉnh Quảng Trị.
Khi nước vừa rút, mặc dù ai cũng tất bật với việc thu dọn đồ đạc, sắp xếp lại nhà cửa.
Nhưng với tinh thần sẻ chia, tương thân tương ái, các hội viên của Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cam Lộ.
Đã tổ chức quyên góp tiền mua gạo, thức ăn và tự tay nấu những suất cơm miễn phí.
Để đưa về từng thôn xóm còn đang chịu ngập lụt.
Đây thực sự là những suất cơm ấm áp tình người vùng lũ.
Nước lũ vừa rút, người dân cùng các lực lượng địa phương giúp nhau vệ sinh dọn dẹp nhà cửa.
Sau trận lũ vừa qua, gia đình chị Lợi ở thị trấn Cam Lộ bị thiệt hại rất nặng.
Lúa gạo đều bị ướt, đồ dùng sinh hoạt bị cuốn trôi.
Các thành viên phải chống chọi với cơn lũ bằng những bát mì gói qua bữa.
Đến hôm nay, gia đình chị Lợi và nhiều gia đình khác ở vùng lũ Cam Lộ.
Đã được nhận những suất cơm canh ấm nóng từ những trẻ em trong hội phụ nữ huyện.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, toàn huyện Cam Lộ có trên 2.000 hộ gia đình bị ngập sâu.
Và hiện vẫn chưa khắc phục thiệt hại.
Với tinh thần tương thân tương ái, Hội Liên hiệp Phụ nữ huyện Cam Lộ đã hỗ trợ cho mỗi xã.
Thị trấn bị ảnh hưởng 25 kg gạo và 1 triệu đồng.
Từ sự hỗ trợ này, hội viên hội phụ nữ các địa phương cùng chung tay góp sức nấu những suất cơm miễn phí.
Và phân phát đến người dân ở những vùng bị thiệt hại nặng.
Chúng tôi huy động cán bộ hội viên phụ nữ những vùng không bị ảnh hưởng.
Tổ chức những bữa cơm nghĩa tình để làm ấm lòng bà con vùng lũ.
Qua cái hoạt động đó, chúng tôi thấy đây là một cái tinh thần tương thân tương trợ trong các tầng lớp phụ nữ.
Đối với bà con lúc khó khăn hoạn nạn.
Không những trong cái đợt này mà các cái hoạt động sắp tới chúng tôi cũng đều hướng về phụ nữ và trẻ em nghèo.
Giúp cho bà con có cuộc sống ổn định.
Cơn lũ đi qua, tài sản của người dân có thể bị cuốn trôi, hư hỏng nhưng tình người trong lũ lại càng được nhân lên.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no, giữa ngổn ngang những công việc lo toan bộn bề sau cơn lũ.
Những suất cơm nghĩa tình này là niềm động viên khích lệ, làm ấm lòng người dân vùng lũ.